Theo thông tin từ Tiểu ban điều trị Ban Chỉ đạo Quốc gia phòng chống dịch bệnh COVID-19 cho biết.
Sáng nay ngày 22 tháng 6, cả nước không ghi nhận thêm ca mắc mới.
Bước sang ngày thứ 67, Việt Nam không có ca lây nhiễm trong cộng đồng.
Trong 349 ca mắc, số ca điều trị khỏi là 327 ca, số ca còn đang điều trị là 22 ca.
Tổng số người tiếp xúc gần và nhập cảnh từ vùng dịch đang được theo dõi sức khỏe là 6 519.
Người, trong đó cách ly tập trung tại bệnh viện 74 người, cách ly tập trung tại cơ sở khác 5.653 người, cách ly tại nhà nơi lưu trú 792 người.